Qua tổng kết 5 năm thi hành luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ cho thấy.
Tội phạm sử dụng vũ khí thô sơ, dao và phương tiện tương tự dao chiếm tỷ lệ rất cao, tới 84.
Nhiều vụ việc đối tượng tự hoán cải các loại dao thêm tuyết sắt dài để giải quyết mâu thuẫn, đe dọa người dân.
Tuy nhiên, luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Chính vì vậy, để kịp thời quản lý, phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn với loại tội phạm này.
Cần thiết phải đưa dao vào nhóm vũ khí.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại cảnh nhóm đối tượng cầm phóng lợn.
Đe dọa với mục đích cướp tài sản của người đi đường.
Điều đáng nói, các đối tượng này gây ra nhiều vụ cướp tài sản với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Trong quá trình đi cướp gặp Minh với Cường, và em đi qua thế chúng em bạn bảo nhau là quay lại hỏi xem nó có tiền không, trên mấy đồng đổ xăng.
Có thể thấy các loại vũ khí thô sơ.
Như dao găm, kiếm, dao mác, thương, lưỡi lê, đao, mã tấu là những hung khí phổ biến hiện nay.
Thường được các nhóm đối tượng thanh thiếu niên sử dụng gây án.
Nhiều vụ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Trong khi đó, luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Điều 306 Bộ luật Hình sự cũng không có cái vũ khí thô sơ, là không có cái tương tự dao.
Đấy, là trong Ngũ Hành Sơn.
Tức là đối với cả Bộ luật Hình sự chỉ xử lý được đối với cả cái điều mà 304 cố ý thương tích thôi, nhưng mà nó chỉ là ở cái tội đấy thôi.
Thế còn cả một cái nhiều các hành vi khác, mua bán, tàng trữ, sản xuất thì không xử lý được.
Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo đã phối hợp với các bộ ngành, cơ quan ngang bộ.
Hoàn thiện hồ sơ dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Ngày 2 tháng 4 năm 2024, tại phiên họp chuyên đề pháp luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Đã cho ý kiến về dự án luật.
Trong đó, các đại biểu cơ bản nhất trí với sự cần thiết bổ sung dao có tính sát thương cao vào nhóm vũ khí.
Đồng thời đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ thêm nội hàm dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ, vũ khí quân dụng.
Trong những năm qua thì có rất nhiều những cái vụ việc thương tâm.
Có khi chỉ sử dụng cái dao ăn, dao Thái Lan, nhưng mà nó được chế tác một số cái dụng cụ cầm chắc vào đấy.
Do vậy tôi cho rằng là cái liệt kê.
Mà đưa dao vào danh mục vũ khí quân dụng là phù hợp.
Có thể nói đến nay dự thảo luật đã được sự đồng tình ủng hộ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các bộ ngành, cơ quan hữu quan, nhất là người dân, nếu dự thảo luật được thông qua tại kỳ họp thứ 7.
và được triển khai thi hành sẽ đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước.
Và phòng ngừa đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội và bình yên.